Nhà máy nhiệt điện Nghi Sơn 2 tại huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa có vốn đầu tư 2,8 tỷ đô la Mỹ.
Bắt đầu khởi công từ năm 2018.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Khu Kinh tế Nghi Sơn, các đơn vị thi công đang nỗ lực tối đa.
Để cuối năm nay nhà máy có thể vận hành thương mại.
Nhà máy nhiệt điện Nghi Sơn 2 do Liên doanh Nhật Bản và Hàn Quốc đầu tư.
Theo hợp đồng xây dựng kinh doanh chuyển giao với hai tổ máy tổng công suất 1.200 MW.
Dự án có ý nghĩa quan trọng trong việc bảo đảm cung cấp điện cho phát triển kinh tế khu vực phía Bắc.
Góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Theo kế hoạch thì nhiệt điện Nghi Sơn 2 sẽ được triển khai xây dựng và lắp đặt trong vòng 40 tháng.
Và dự kiến là như tôi nãy tôi có báo cáo là đến tháng 6 này thì sẽ chính thức hoàn thành cái việc xây dựng lắp đặt nhà máy.
Hiện tại nhà thầu thi công đã hoàn thành nhiều hạng mục lớn của dự án như sàn tiếp liệu của hệ thống nghiền.
Và cấp than cho lò hơi số 1.
Sàn lắp máy phát của tua bin 1, móng bể xử lý nước, móng bể dầu DO, tường chắn lửa của máy biến áp chính.
Dự kiến cuối năm nay, nhà máy có thể vận hành thương mại.